Đúng gần một năm sau sự cố khiến hơn 1.900 tấn cá chết trắng tại sông La Nga.
Hôm nay hàng trăm hộ dân nuôi cá bè trên sông La Nga.
Đoạn thuộc địa phận huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai lại bị thiệt hại nặng nề.
Tại đây, cá tại hàng trăm bè của người dân nuôi bất ngờ chết, nổi trắng cả một đoạn sông.
Sau trận mưa lớn kéo dài vào đêm 15 dạng sáng ngày 16 tháng 5.
Cá tại hàng trăm bè của người dân nuôi trên sông La Ngà bỗng nổi đầu ngửa bụng chết trắng bè.
Số cá chết đột ngột và quá nhanh khiến người dân không kịp trở tay.
Đa số cá chết đang chuẩn bị xuất bán. Khoảng 7 giờ sáng tôi đi ra tôi coi cá thì thấy cá đó nó có hiện tượng chết. Rồi tôi nhảy xuống tôi cứu cá thì nhảy xuống thì tôi thấy nước nó chua. Đó. Cá tôi cho nó trắng mình lặt lặt.
Theo ghi nhận, đến chiều cùng ngày, rất nhiều thuyền chở cá chết từ các bè vào bờ sông.
đoạn gần cầu La Ngà để bán cho các thương lái.
Trong khi đó, tại nhiều bè cá trên sông.
Nhiều hộ dân vẫn đang được khẩn trương vớt cá mang đi bán với hy vọng vớt vát chút vốn liếng.
Là nước nó đục ô nhiễm như thế này chứ mọi khi thì không bao giờ.
Giỏi lắm là nước nó chảy quá mạnh thì nó bạc đuôi thôi.
Chỉ có là giỏi lắm là một vài tấn thì nó không là vấn đề số nhiều của mình.
Có chỉ 2 năm nay là nguồn nước nó như thế này, nó ô nhiễm như vậy nè.
Thì giờ chỉ mong mà cơ quan chức năng vào cuộc để cho chúng tôi có nguồn sống được ổn định lại.
Nước nguồn này nó có quá chừng dơ rồi.
Ngay sau khi cá chết hàng loạt trên sông La Ngà.
Chính quyền huyện Định Quán cùng các ngành liên quan tỉnh Đồng Nai đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận.
Đồng thời lấy mẫu nước để kiểm định, tìm hiểu nguyên nhân.
Đây là lần thứ hai chỉ trong một năm.
Người nuôi cá bè trên sông La Ngà phải chịu thiệt hại do cá chết trắng sông như thế này.